Tại xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã diễn ra lễ khởi công xây dựng nhà máy xử lý rác có công suất 400 tấn một ngày.
Không chỉ góp phần làm giảm thiểu tình trạng ô nhiễm, dự án còn góp phần giải quyết việc làm ổn định cho hàng trăm lao động tại địa phương.
Nhà máy xử lý rác thành phố Phan Thiết có tổng mức đầu tư hơn 495,5 tỷ đồng, được xây dựng trên diện tích 10 ha tại thôn Tiến Bình, xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết.
Nhà máy có công suất xử lý 400 tấn rác một ngày và được vận hành tất cả các ngày trong năm.
Công nghệ được áp dụng tại nhà máy là công nghệ trong nước trên cơ sở liên tục cập nhật, nâng cấp kết hợp với kỹ thuật lò đốt công nghệ Liên bang Nga và hệ thống điều khiển tự động của Nhật Bản.
Bằng việc chế biến và tái sử dụng rác thải sinh hoạt để sản xuất ra phân hữu cơ vi sinh và tái sử dụng plastic hỗn hợp.
Dự án nhà máy xử lý rác thành phố Phan Thiết sẽ góp phần làm giảm thiểu tình trạng ô nhiễm do chôn lấp rác thải và giải quyết triệt để vấn đề ô nhiễm thứ cấp từ việc chôn lấp rác thải.
Bên cạnh đó sẽ góp phần giải quyết việc làm ổn định cho hàng trăm lao động tại địa phương.
Dự kiến đến tháng 6 năm 2017, dự án nhà máy xử lý rác thành phố Phan Thiết sẽ hoàn thành và đi vào hoạt động.